Thực hiện quyết định số 362 của Thủ tướng về quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm hai nghìn ba mươi.
Chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã trao giấy phép hoạt động cho 18 tạp chí thực hiện quy hoạch.
Triển khai thực hiện quy hoạch báo chí, Bộ Thông tin và Truyền thông đã sắp xếp các cơ quan báo chí theo quy hoạch.
mười tám cơ quan báo chí đã được trao giấy phép hoạt động thành các tạp chí
Gồm tạp chí Một Thế Giới, tạp chí Bóng đá, tạp chí Kinh tế Nông thôn, tạp chí Làng nghề Việt.
Tạp chí Kinh tế Chứng khoán, Tạp chí Sức khỏe Cộng đồng, Tạp chí Doanh nghiệp và Tiếp thị.
Tạp chí Mekong ASEAN, Tạp chí điện tử Giáo dục Việt Nam, Tạp chí Thương hiệu và Công luận.
Tạp chí Người cao tuổi, tạp chí Chất lượng và Cuộc sống, tạp chí Diễn đàn Doanh nghiệp.
Tạp chí Tri thức trực tuyến, tạp chí Kinh tế và Đồ uống, tạp chí Năng lượng mới và tạp chí Thời đại.
Các tạp chí này sẽ thực hiện nhiệm vụ báo chí với vai trò mới, bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.